Năm 2017, tỉnh Cà Mau phấn đấu xuống giống một vụ lúa trên đất nuôi tôm với diện tích 42.260 hectare, đạt 100% kế hoạch đề ra, trong đó phấn đấu diện tích cho thu hoạch khoảng 35.000 hectare, đạt hơn 70% diện tích xuống giống.
Giống lúa được khuyến cáo sử dụng là các giống lúa có thời gian sinh trưởng ngắn, thích ứng với điều kiện đất nhiễm mặn như OM2517, CXT30, OM6677, GKG, lúa lai BTE1.
Những nơi điều kiện không đảm bảo áp dụng biện pháp xạ do vùng đất trũng, khó tháo nước nên chọn những giống lúa mùa chống chịu mặn như một bụi đỏ, một bụi lùn, sói lùn, gieo mạ để cấy, qua đó nâng cao giá trị gia tăng cho lúa tôm thông qua chuyển đổi các giống lúa ngắn ngày có chất lượng cao.